Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phan Thanh Sắc, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường An Hòa, thành phố Biên Hòa về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 3 năm 2021, Phan Thanh Sắc khi đó đang giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường An Hòa.
Đã cùng với cán bộ địa chính phường tiếp tay cho một số người dân làm các giấy tờ liên quan để chiếm đoạt 53 thửa đất thuộc tờ bản đồ số 2.
Xã An Hòa, nay là phường An Hòa, thành phố Biên Hòa của một số hộ dân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Hữu Thái.
Sinh năm 1996, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ.
Công ty cổ phần B Group, đối tác vận chuyển của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee Express, gọi tắt là Shopee.
Lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau để Thái kiểm soát.
Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển và phí hoàn hàng của công ty B Group.
Số tiền là trên 688 triệu đồng.
Đến kỳ đối soát giữa Be Group và Shopee đã phát hiện hành vi vi phạm của Thái nên tố giác đến cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 8 bị cáo trú tại các tỉnh Gia Lai.
Con Tum, thành phố Đà Nẵng về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Đầu tháng.
Năm 2023, bị cáo Nguyễn Thanh Hải tại xã biên giới Iao thuộc huyện Iagrai mua 27.205 mét khối gỗ cơ nia.
Thuộc nhóm 6 của một đối tượng không rõ lai lịch với giá tiền là 3 triệu đồng một mét khối để bán lại cho người khác.
Sau đó các đối tượng đã mua bán qua lại số gỗ trên với giá là 5,5 triệu đồng một mét khối.
Khi đang vận chuyển số gỗ trên đến khu vực thuộc làng O, xã Iao, huyện Iagrai.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thanh Hải 12 tháng tù, Hà Thị Nam 9 tháng tù.
Trần Trọng Sự, Nguyễn Ngọc Anh, Nguyễn Văn Bắc, Võ Quốc Khải, Nguyễn Thanh Cường.
Mỗi bị cáo 6 tháng tù và Lê Anh Dũng 3 tháng tù.
Trong 2 ngày là ngày 27 và ngày 28 tháng 9, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thanh Hóa.
Và đội quản lý thị trường số 10, Cục Quản lý thị trường tỉnh đã phối hợp kiểm tra và phát hiện thu giữ.
Hàng nghìn sản phẩm là đồ ăn, thức uống không rõ nguồn gốc xuất xứ đã quá hạn sử dụng.
Ngày 27 tháng 9, qua kiểm tra hộ kinh doanh ở khu đô thị mới Đông Sơn, phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng phát hiện 26 chủng loại hàng hóa với hàng nghìn sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và bốn chủng loại hàng hóa đã quá hạn sử dụng, bao gồm các loại bột pha chế trà sữa, cà phê, kem, ca cao.
Và các loại thực phẩm như sụn lợn, nầm lợn, khoai dẻo, bò khô, v v.
Tiếp đó, ngày 28 tháng 9, tại hộ kinh doanh ở phố Ngô Quyền, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và bắt giữ 24 chủng loại hàng hóa do nước ngoài sản xuất.
Bao gồm bia, rượu, thuốc lá điếu, thịt sấy, bánh trung thu, cá hộp, xúc xích, v v.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh không xuất trình được đầy đủ giấy tờ chứng minh.
Được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Vừa kiểm tra các tổ chức cá nhân sử dụng kích điện để đánh bắt giun đất và thu mua sơ chế giun đất.
Và qua kiểm tra đã tiến hành xử phạt trực tiếp ba cơ sở vi phạm các quy định của nhà nước.
Trong đợt này, đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra 8 cơ sở chuyên thu mua sơ chế giun đất.
Trong đó có 5 cơ sở đã nghỉ không hoạt động do đã được tuyên truyền vận động.
Phát hiện ba cơ sở đang hoạt động là gia đình của anh Hoàng Xeo Vần, gia đình chị Hoàng Thị Mái.
Và gia đình anh Sùng Xeo Liền nhưng không có giấy phép kinh doanh.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành phạt trực tiếp mỗi hộ gia đình là số tiền 7,5 triệu đồng.
Các hộ gia đình sau khi được tuyên truyền và bị xử lý đã nhận thức hành vi sai trái của mình.
Và đều ký cam kết không tái phạm các hành vi vi phạm pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, số liệu mới công bố từ Tổng cục Thống kê cho biết GDP quý 3 của Việt Nam đã tăng 5,33% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mức tăng này chỉ cao hơn tốc độ tăng của cùng kỳ các năm 2020 và 2021 trong giai đoạn 2011 đến năm 2015.
Tuy nhiên, mức tăng GDP 5,33% cho thấy đà phục hồi của kinh tế Việt Nam khi mức tăng GDP quý sau cao hơn quý trước.
Quý 1 tăng 3,28%, quý 2 tăng 4,05%.
Tính chung GDP 9 tháng trong năm 2023 tăng 4,24% so với cùng kỳ năm 2022.
mức tăng chỉ cao hơn tốc độ tăng là hai mười chín và một năm mươi bảy của chín tháng các năm hai nghìn hai mươi và hai nghìn hai mươi một trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi ba
Của 9 tháng các năm 2020 và 2021 trong giai.
Đoạn 2011-2023. Về cơ cấu nền kinh tế 9 tháng năm 2023, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản chiếm tỷ trọng là 11.
Khu vực công nghiệp và xây dựng chiếm 37,16%, khu vực dịch vụ chiếm 42,72%, thuế sản phẩm trừ nợ cấp sản phẩm chiếm 8,9%.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 năm 2023 tăng 1,08% so với tháng trước. Tính chung 9 tháng năm nay, CPI trung bình tăng 3,16% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính có 10 nhóm hàng tăng so với tháng trước, trong đó đáng chú ý chỉ số giá nhóm giáo dục tăng 8,06% so với tháng trước.
Riêng nhóm bưu chính viễn thông là giảm 0,23%. Còn lại so với tháng trước thì chỉ số giá nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống là tăng 0,73%, tác động làm CPI chung tăng 0,20.
Nhóm đồ uống và thuốc lá tăng.
Do nguyên liệu sản xuất đồ uống, thuốc lá và nhân công tăng.
Chỉ số giá nhóm may mặc, mũ nón, giày dép tăng do giá nguyên liệu, phụ liệu sản xuất, chi phí nhân công và nhu cầu mua sắm chuẩn bị bước vào năm học mới tăng.
Thưa quý vị, Krongpa nằm tiếp giáp với tỉnh Gia Lai, là một xã đặc biệt khó khăn của huyện Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên.
Qua hơn 10 năm phát triển trồng cây lúa nước hai vụ, đến nay phần lớn người dân nơi đây đã tự túc lương thực tại chỗ.
Cuộc sống của người dân xã Krongpa ngày càng khởi sắc, buôn làng đã đổi thay từng ngày.
Và đây là thành quả sau nhiều năm vận động kết hợp với nhiều chương trình đầu tư của nhà nước và sự nỗ lực của người dân trong việc xóa bỏ tập quán canh tác lạc hậu.
Những ngày này, cánh đồng lúa nước Buôn Học và Buôn Chơ, xã Krongpa, huyện Sơn Hòa đang thời kỳ làm đồng trổ bông.
Bốn xào lúa này, mỗi vụ gia đình ông Ma Lóc thu 50 bao lúa, mỗi năm gần 100 bao.
Ông là một trong những người đi đầu trong việc vận động nhân dân nhường đất để nhà nước san ủi đồng ruộng làm lúa nước.
Nhờ vậy, bà con đủ cái ăn.
Tiếp tục là muốn hoặc là nhà nước có quan tâm là tôi dùng đất cái chút cái giờ nó bà con chưa có đường phải cấp thêm cho nhưng mà để đời sống của bà con cho ổn định. nó ổn định hơn, Trước đây, bà con đồng bào dân tộc thiểu số ở Krông Pa bao đời nay chỉ biết trồng sắn, bắp và làm lúa rẫy.
Tình trạng thiếu ăn thường xảy ra.
Sau khi trạm bơm điện Buôn Lé hoàn thành đưa vào sử dụng, huyện Sơn Hòa chỉ đạo địa phương vận động các hộ dân có diện tích đất trồng lúa rẫy.
Tự nguyện dồn điền đổi thửa, tiến hành san ủi cánh đồng lúa nước và làm thủy lợi, chia lại đất để dân trồng cây lúa nước hai vụ nhằm giải quyết cái đói tại chỗ. Thì lúc đầu nó khó lắm, nó cũng rất là khó, tại vì nó rất là khó cái là từ chuyển đổi cái tập quán canh tác từ cây lúa rẫy qua cái ruộng nước, người ta nó vừa lạ mà nó vừa khó.
Nhiều năm liền, Ủy ban Nhân dân xã Krongpa phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện và các ngành có liên quan tích cực vận động bà con nhân dân trồng cây lúa nước bằng phương thức cầm tay chỉ việc. Đấy.
Cử cán bộ trực tiếp hướng dẫn cho người dân.
Từ khâu làm đất, ngâm ủ, xử lý giống, gieo xạ, chăm sóc, thu hoạch, tổ chức các lớp khuyến nông, mô hình trình diễn để bà con học tập và làm theo.
Như vậy, diện tích lúa nước của xã đã tăng lên trên 103 ha lúa với hơn 200 hộ tham gia, năng suất lúa bình quân đạt từ 65 tạ một hecta đến hơn 70 tạ một hecta. Địa phương thì cũng phối hợp với bên phòng nông nghiệp huyện Sơn Hòa là hàng năm là có chương trình là hỗ trợ giống lúa mới chất lượng nguyên chuẩn về cho địa phương và phát tất cả cho các hộ dân trên này.
Nên hiện tại trên địa bàn xã là với diện tích là 103 ha là tầm 70% là sử dụng lúa nguyên chuẩn. Để mở rộng diện tích trồng cây lúa nước và giúp cây lúa phát triển.
Hàng năm, chính quyền địa phương đầu tư tu sửa kênh mương nội đồng.
Kết hợp các nguồn đầu tư để xây dựng, nâng cấp, nối dài các tuyến giao thông nội đồng đến các vùng sản xuất.
Có kế hoạch tiếp tục san ủi để mở rộng diện tích trồng lúa nước trên địa bàn nhằm cấp cho bà con.
Tới bây giờ thì đúc kết mà sau quá trình mà canh tác đồng ruộng nước tới giờ rồi qua 10 năm rút kinh nghiệm vừa rồi cũng làm cái tổng kết 10 năm á, nó có ba cái lợi, nó đem lại ba cái.
Càng sạch và đẹp hơn mỗi ngày.